Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có thông tin về việc ngưng sử dụng vaccine 5 trong 1.
Quinvaxem để chuyển đổi sang một loại vaccine khác. Được biết, loại vaccine thay thế cũng đạt.
Tiêu chuẩn tiền kiểm định của Tổ chức Y tế Thế giới tương tự Quinvaxem trước khi được đưa.
Vào Việt Nam, vaccine này đã được sử dụng tại hơn 40 quốc gia và đạt tỷ lệ an toàn theo tiêu.
Chuẩn của WHO. Tuy nhiên, dư luận vẫn còn nhiều ý kiến thắc mắc về việc chuyển đổi vaccine này.
Để làm rõ thêm thông tin, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại diện.
Cục Y tế Dự phòng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Thưa Cục trưởng có thể cho biết chi tiết rõ hơn về cái việc chuyển đổi vaccine Quinvaxem sang một cái vaccine thay thế khác. Như chúng ta biết đấy, cái vaccine Quinvaxem là cái vaccine phòng bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván.
Viêm gan B và viêm phổi, mà chúng ta vẫn gọi là viêm phổi do HIV ấy, thì đến nay là nó sử dụng là trên 7 năm với hơn 40 triệu liều rồi. Cái ích lợi của nó là nó phòng được các cái bệnh rất nguy hiểm.
Mà trẻ em ngày xưa nó rất thường gặp như là tôi vừa nói bạch hầu, ho gà, uốn ván, rồi viêm gan B và viêm phổi đấy.
Thì cái việc ngừng ấy là do chúng ta đang sử dụng cái vaccine của Hàn Quốc. Và đến nay thì cái nhà máy sản xuất.
Người ta ngừng, người ta không sản xuất nữa. Thì mình phải tìm cái vaccine khác để thay thế.
Và cái vaccine khác thì vẫn phòng các cái bệnh như thế này. Và tôi cho rằng cái việc mà ngừng.
Và chuyển đổi cái vaccine nó hết sức bình thường. Và Bộ Y tế cũng đã có kế hoạch trong cái chuyển đổi này.
Bằng một cái loại vaccine khác cũng đúng thành phần như thế.
Thưa Cục trưởng, thế thì cái lộ trình để đưa cái vaccine mới này vào trong cái chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đã được Cục và Bộ Y tế triển khai như thế nào?
Cái việc chuyển đổi này thì Bộ Y tế có kế hoạch là đến cuối.
Quý 2 của năm 2018 thì sẽ triển khai trên quy mô tất cả các cái tỉnh trên phạm vi cả nước.
Nhưng mà trước khi thì chuyển đổi đó thì cũng có làm ở cái quy mô nhỏ 4 tỉnh.
Để chúng ta có cái rút kinh nghiệm làm sao cho cái việc mà triển khai cái vaccine cho tốt.
Đối với những trẻ mà đang được tiêm vaccine Quinvaxem theo đúng lộ trình.
Thì khi mà việc cái chuyển đổi vaccine mới này có ảnh hưởng gì?
Hay là trẻ sẽ được tiêm với lộ trình mới như thế nào không ạ?
Khi chuyển đổi thì chúng ta vẫn tiến hành bình thường.
Bình thường như thế nào?
Những trẻ chưa tiêm mũi nào vào tiêm cái vaccine mới.
Theo mũi 1 là lúc 2 tháng tuổi, mũi 2 2 3 tháng tuổi, mũi 4, mũi 3 là 4 tháng tuổi.
Thế còn những trẻ đã tiêm một mũi vaccine Quinvaxem, đến mũi 2 chúng ta có thể tiêm vaccine mới.
Đến mũi 3 ta có thể tiêm vaccine mới.
Nhưng những trẻ đã tiêm hai mũi.
Rồi Quinvaxem thì chúng ta có thể tiêm cái mũi 3 vaccine mới hoàn toàn không có vấn đề gì.
Bởi tôi nói rằng là cái vaccine mới khi mà Bộ Y tế đưa vào.
Thì nó đảm bảo đúng thành phần như cái vaccine Covaxin.
Và cái hiệu quả cũng như an toàn đúng như vaccine Covishield.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.